Vào lúc 4 giờ 30 phút sáng ngày 23 tháng 3, đội kiểm soát ma túy Hải quan Quảng Trị phối hợp với đội kiểm soát hải quan và Chi cục Hải quan khu thương mại Lao Bảo.
Lực lượng trạm kiểm soát biên phòng Tân Hợp, đồn biên phòng cửa khẩu Lao Bảo, công an huyện Hướng Hóa đã bắt giữ một vụ vận chuyển hàng lậu lớn.
Theo đó, vào thời điểm trên, các cơ quan chức năng đã dừng ô tô mang biển kiểm soát 75H5047 chạy hướng Lao Bảo Đông Hà tại km 62 trên quốc lộ 9.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện trên xe ô tô có 4.000 gói thuốc lá Z, 24 chai rượu ngoại các loại, 1.950 kg đường, 570 chai sữa Ensure.
Tiếp tục kiểm tra xe ô tô biển kiểm soát 74B 00488 đang lưu thông trên quốc lộ 9.
Cơ quan chức năng phát hiện xe này chở 1.600 kg đường và 200 lon sữa Ensure.
Các đối tượng liên quan chưa xuất trình được giấy tờ hợp lệ của số hàng hóa nói trên.
Theo cơ quan chức năng, tổng giá trị toàn bộ hàng hóa thu giữ được khoảng gần 200 triệu đồng.
Hiện tại công an huyện Hướng Hóa đang tạm giữ hai đối tượng để điều tra làm rõ.